Thành phố Đà Nẵng hiện đang đẩy mạnh hoạt động kích cầu du lịch, nhanh chóng phục hồi kinh doanh dịch vụ.
Song các dự án xây dựng cải tạo hạ tầng cần giữ vệ sinh môi trường, bảo đảm an toàn giao thông.
Hạn chế ảnh hưởng tới người dân và du khách trên địa bàn.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Trong thời gian qua, hàng loạt các tuyến đường như Đỗ Bá, An Thượng 19 ở quận Ngũ Hành Sơn.
Bị ảnh hưởng do dự án thi công hạng mục tuyến thu gom nước thải thuộc dự án xử lý nước thải phía đông thành phố Đà Nẵng.
Với hiện trạng nhếch nhác, lòng lề đường bị cày xới, bụi bặm, xe cộ ùn tắc.
Ảnh hưởng không nhỏ tới mọi hoạt động kinh doanh dịch vụ của người dân.
Lượng du khách đi qua đây và nó vào quán là rất là ít, người ta ồn ào, người ta làm nó ảnh hưởng lắm.
Nên người ta không muốn đi cái đường này, doanh thu của quán vì thế mà nó cũng sẽ tụt giảm rất là nhiều.
Em mong muốn là nhà nước sẽ khởi công làm cho nó nhanh để chúng em còn thuận lợi buôn bán nữa.
Em đi nhiều Đà Nẵng, năm nào gần như năm nào em đi thì em thấy là mấy năm nay nó bị rồi, nó ảnh hưởng nhiều lắm.
Đi nó không sạch đẹp và không thoải mái này.
Theo Ban Quản lý các dự án đầu tư cơ sở hạ tầng ưu tiên thành phố Đà Nẵng.
Công trình xử lý nước thải có trục chính nằm dọc đường Hồ Nghinh, Trần Bạch Đằng.
Lê Hữu Trác, Võ Nguyên Giáp.
Nguyễn Tất Thành, do nhiều hạng mục thi công có nhiều đoạn phức tạp.
Thay đổi hình thức triển khai nên cũng đã gây ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Chúng tôi sẽ thường xuyên là tưới nước để mà đảm bảo ít bụi trong cái mùa mùa nắng nóng này.
Và cũng sẽ làm sao đó là chúng ta thi công gọn gàng và làm tới đâu chúng ta hoàn thiện tới đấy.
Để tránh ảnh hưởng nhất cho các cái hộ dân mà dọc tuyến.
Theo phản ánh của nhiều người dân địa phương.
Việc thi công các dự án đã làm ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Cũng như tác động đến môi trường.
Do đó các nhà thầu cần có trách nhiệm khắc phục.
Hoàn trả lại hiện trạng ban đầu để cuộc sống của người dân không bị xáo trộn.
Yên tâm sản xuất kinh doanh và làm dịch vụ.
Thu hút du khách trong nước và quốc tế đến với Đà Nẵng ngày một nhiều hơn.